Với mục tiêu đến năm 2025, toàn tỉnh có trên 70% đường giao thông trục chính nội đồng được bê tông hóa.
Tỉnh Tuyên Quang đã quyết định phê duyệt đề án bê tông hóa đường giao thông nội đồng với tổng kinh phí dự kiến hơn 620 tỷ đồng.
Theo đó, toàn bộ đường trục chính nội đồng sẽ được xây dựng theo tiêu chuẩn đường cấp B với nền đường rộng 5 m, mặt đường rộng 3 m.
Đề án bê tông hóa đường giao thông nội đồng sẽ được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ nay đến năm 2020 sẽ ưu tiên xây dựng trên 115 km đường nội đồng cho 30 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và 299 km đường nội đồng cho các vùng sản xuất hàng hóa chủ lực của tỉnh.
Kinh phí dự kiến khoảng 275 tỷ đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ hơn 124 tỷ đồng, nhân dân đóng góp hơn 150 tỷ đồng.
Giai đoạn 2 từ 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.
Tỉnh dự kiến sẽ tiếp tục bê tông hóa trên 520 km đường giao thông nội đồng, nâng tỷ lệ đường giao thông trục chính nội đồng toàn tỉnh.
Được bê tông hóa trên 70%, dự kiến kinh phí thực hiện khoảng 350 tỷ đồng.